Ngày 18 tháng 7, Diễn đàn tiếp thị trực tuyến Việt Nam 2018 do Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Chủ đề của diễn đàn năm nay là Human or Robot, một xu hướng phát triển công nghệ đang rất được các doanh nghiệp quan tâm.
Quy tụ trên 35 diễn giả hàng đầu về tiếp thị trong nước và ngoài nước, diễn đàn năm nay được đánh giá là đã bắt kịp xu hướng của phát triển công nghệ.
Cho thấy sự chủ động tiếp nhận những thay đổi của doanh nghiệp nói chung, đặc biệt là của các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ, thương mại điện tử.
Tại diễn đàn, các diễn giả đã trao đổi để làm rõ ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong tiếp thị trực tuyến, khai thác hiệu quả từ chatbot.
Các doanh nghiệp đã sử dụng, ứng dụng rất nhiều trí tuệ nhân tạo.
Vấn đề cần quan tâm đó là làm thế nào để kết hợp tốt nhất con người và máy để đạt hiệu quả cao nhất trong tiếp thị trực tuyến.
Đồng thời, các doanh nghiệp có cơ hội tìm hiểu thông tin về những xu hướng tiếp thị trực tuyến trên thế giới, sự thay đổi trải nghiệm của người tiêu dùng hiện đại.
Diễn đàn cũng mở ra cơ hội hợp tác, mở rộng thị phần, thị trường cho các doanh nghiệp Việt tại thị trường trong nước và quốc tế.